Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19, sáng nay ngày 10 tháng 10, cả nước không có thêm ca mắc COVID-19 mới.
Hiện tổng số ca mắc COVID-19 vẫn là 1.105 người. Trong
105 ca mắc đã có, số ca điều trị khỏi là 1.024 ca, số ca còn đang điều trị là 46 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.777 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 281 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 12.910 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 2.586 người.